Chuyển sang một tin kinh tế đáng chú ý, Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB vừa công bố sẽ kéo dài chương trình mua tài sản đến hết năm 2017.
Tuy nhiên sẽ giảm mức mua trái phiếu từ 80 triệu euro một tháng hiện nay xuống còn 60 triệu euro bắt đầu từ tháng 4 năm 2017.
Chủ tịch ECB Mario Draghi cho biết việc kéo dài chương trình thêm 9 tháng, từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 12 năm 2017, đã gửi đi thông điệp rằng.
ECB sẽ tiếp tục các hoạt động tích cực trên các thị trường trong một thời gian dài.
Ông cũng cho biết thêm, hiện nay tình trạng bất ổn xuất hiện ở khắp mọi nơi.
ECB hiện đang chịu sức ép từ một số nhân vật bảo thủ và các nghị sĩ Đức, những người bắt đầu siết lại sự ủng hộ của mình đối với nền kinh tế của khối đồng tiền chung.
Những người này cho rằng chính sách quá nới lỏng tiền tệ đã ảnh hưởng đến người gửi tiết kiệm và làm giảm nhẹ sức ép trách nhiệm của các nước đang vay nợ phải cải cách các nền kinh tế của họ.
Việc tiếp tục chính sách nới lỏng tiền tệ trong khối đồng tiền chung châu Âu còn làm tăng sự tương phản đối với chính sách tiền tệ của Mỹ.
Trong khi đó, hiện ECB giữ mức lãi suất không thay đổi là 0% và được cho là sẽ tăng mức phí gửi tiết kiệm ngân hàng là 0,4.